Vào sáng ngày 7 tháng 7 thì thêm 5 người trú tại làng Calong, xã Iao và một người ở xã Ia Chía, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai.
Là nạn nhân trong vụ mua bán người sang Campuchia lao động bất hợp pháp đã được trở về địa phương an toàn.
Lực lượng công an, biên phòng và chính quyền địa phương đã đến động viên, nắm tình hình và tổ chức tuyên truyền để người dân không bị mắc mưu kẻ xấu.
Sáng ngày 7 tháng 7, tại đồn biên phòng Ia Chía, xã Ia Chía, huyện Iagrai, lực lượng chức năng đã tiếp nhận chị Siêu Bli, sinh năm 19.
Trú tại làng Bía Ngó, xã Ia Chía cũng là nạn nhân bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa phỉnh bán sang Campuchia lao động bất hợp pháp.
Để được trở về, gia đình Siêu Lý buộc phải chuyển số tiền trên 40 triệu đồng cho đối tượng lừa đảo ở nước ngoài.
Theo lời kể của các nạn nhân, sau khi bị bán sang Campuchia, họ bị đưa vào làm việc tại một.
Công ty do người Trung Quốc làm chủ, ép buộc phải làm các công việc như gọi điện thoại về Việt Nam, lừa đảo người quen trong làng, xã.
Tham gia đánh bài trong các sòng bạc để tăng số nợ, giao các chỉ tiêu đào tiền ảo bitcoin.
Nếu họ không đồng ý làm việc sẽ bị các đối tượng trói nhốt, đánh đập, đe dọa tính mạng.
Vì quá sợ hãi, các nạn nhân đã gọi điện gia đình cầu cứu.
Năm gia đình ở làng Calong, xã Iao đã vay mượn, thế chấp tài sản, gom góp số tiền 65 triệu đồng mỗi người.
Được tổng số tiền 325 triệu đồng gửi cho các đối tượng bên Campuchia để chuộc người về. Trong năm người đấy đều là thuộc diện hộ nghèo mà gia đình cố gắng chuộc lại những người đấy và đi vay mượn trong tức là trong làng, ai có mượn chắc vay lãi. Tôi là một người bên thôn phối hợp lực lượng công an tuyên truyền với các.
Theo người ta như đi lừa đảo này, đi làm ăn này kia, chấp hành tốt an ninh trật tự trong biên giới này. Theo thông tin từ cơ quan công an, các đối tượng trong đường dây tổ chức mua bán người.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai bắt giữ gồm Trần Quang Quyết và Phan Ngọc Đức.
Với thủ đoạn đăng tải thông tin tuyển dụng việc nhẹ lương cao trên mạng xã hội.
Quyết đã dẫn dụ lôi kéo 7 nạn nhân ở xã Iao, huyện Iagrai rồi móc nối với Phan Ngọc Đức.
Và số đối tượng ở Campuchia tổ chức vượt biên cho một đối tượng ở Campuchia.
Thu về số tiền trên 300 triệu đồng và chia cho Quyết 128 triệu đồng.
Qua vụ việc này, chúng tôi muốn cảnh báo đến các người dân khi có nhu cầu cần tuyển dụng công việc.
Thì cần không nên là nghe tin tuyển dụng trên mạng xã hội, phải hỏi rõ công việc đó là gì.
Và việc làm đó ở đâu, ai làm chủ, để tránh trường hợp là bị lừa gạt bán sang Campuchia.
Nhu cầu tìm việc làm của người dân là chính đáng, nhưng cần tỉnh táo trước những lời lừa phỉnh.
Dụ dỗ về việc nhẹ lương cao của các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội.
Để không rơi vào cảnh.
Tiền mất tật mang là gánh nặng kinh tế đối với gia đình nghèo.